Trong ngày hôm nay 30 tháng 12, Tòa án Nhân dân tp Hcm tiếp tục phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Tất Thành Cang.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Tp Hcm, bị cáo Tề Trí Dũng, cựu Tổng giám đốc IBC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Sadeco và 18 người liên quan các sai phạm xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn.
Trong phiên xử hôm nay, trả lời câu hỏi của luật sư, bị cáo Tề Trí Dũng một lần nữa khẳng định.
Bị cáo Tất Thành Cang đã mở lời cho Nguyễn Kim tham gia vào Sadeco.
Xuất phát từ lời nói tại bữa tiệc ở nhà ông Cang, bị cáo Dũng mới đồng ý cho Nguyễn Kim tiếp xúc Sadeco.
Đối chất với bị cáo Tề Trí Dũng tại tòa, bị cáo Tất Thành Cang nhấn mạnh.
Không có bất kỳ mối quan hệ nào với ông Kim, công ty Nguyễn Kim.
Cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy cho biết, đối với lời khai về có cuộc gặp mặt tại nhà riêng.
Ngày 22 tháng 11 năm 2016 là không có, vì lúc đó bị cáo Tất Thành Cang đang theo học lớp kiến thức an ninh quốc phòng.
Tại Hà Nội và đưa ra các căn cứ để chứng minh điều này.
Bị cáo Khang cho biết chưa bao giờ có cuộc gặp mặt với Tề Trí Dũng và Nguyễn Văn Kim.
Nên đề nghị hội đồng xét xử triệu tập ông Kim đến tòa để đối chất.
Luật sư bào chữa cho ông Cang cũng cho rằng cần làm rõ việc này vì trong phần xét hỏi tại tòa.
Bị cáo Tất Thành Cang và Tề Trí Dũng có lời khai mâu thuẫn với nhau.
Trả lời ý kiến luật sư, chủ tọa phiên tòa xét thấy hội đồng xét xử đã triệu tập công ty Nguyễn Kim.
Với tư cách người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan nên không cần thiết.
Theo cáo buộc, với vai trò là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm.
Bị cáo Tất Thành Cang đã có bút phê đồng ý vào tờ trình số 1148 của Văn phòng Thành ủy.
Phát hành 9 triệu cổ phần có giá 40 đồng một cổ phần cho công ty Nguyễn Kim.
Đây là cơ sở để bị cáo Tề Trí Dũng và các cá nhân có chức vụ tại Sadeco, IBC.
Đã thực hiện các thủ tục thông qua phát hành 9 triệu cổ phần Sadeco trái quy định.
Không thông qua đấu giá, đấu thầu gây thất thoát của Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Ngoài ra bị cáo Tề Trí Dũng, Hồ Thị Thanh Phúc, nguyên tổng giám đốc Sadeco, Đỗ Công Hiệp.
Nguyên kế toán trưởng Sadeco đã chi tiền của Sadeco cho nhiều cá nhân đi tham quan.
Gây thiệt hại cho Sadeco gần 3,6 tỷ đồng, gây thất thoát gần 2,2 tỷ đồng vốn nhà nước.
Đối với tội tham ô tài sản, 8 người có hành vi sai phạm trong việc sử dụng tiền từ nguồn thù lao.
và quỹ khen thưởng của người đại diện vốn không chuyên trách trong các năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Với tổng số tiền tham ô là hơn 4,7 tỷ đồng.